Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và kế hoạch số 155 của Đảng ủy khối các cơ quan trung ương, sáng nay Văn phòng Chính phủ đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ 20.
Nhiệm ký 2020-2025, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham dự đại hội.
Trong nhiệm kỳ qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy khối, Ban chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Đảng ủy Văn phòng Chính phủ.
Phối hợp chặt chẽ với lãnh đạo cơ quan trên tinh thần đoàn kết, quy tụ và phát huy tính năng động sáng tạo của đội ngũ cán bộ.
Đảng viên, công chức, viên chức và người lao động, nghiêm chỉnh chấp hành mọi chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Kịp thời triển khai tổ chức thực hiện có hiệu quả và hoàn thành ngày càng tốt hơn nhiệm vụ chính trị được giao.
Cùng với thực hiện tốt các chức năng nhiệm vụ, Văn phòng Chính phủ đã có nhiều sáng kiến.
Việc làm cụ thể đạt hiệu quả, hình ảnh vị thế của Văn phòng Chính phủ.
Được khẳng định nâng cao. Đại hội Đảng bộ Văn phòng Chính phủ nhiệm kỳ 2020-2025 là dịp để củng cố niềm tin, quyết tâm và sự đoàn kết thống nhất.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ của Đảng bộ.
Tiếp tục khẳng định vai trò là cơ quan tham mưu tổng hợp chuyên nghiệp, vững vàng, tin cậy cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Là cơ quan giúp truyền và giữ lửa tinh thần cải cách xây dựng chính phủ kiến tạo, hành động phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Trong nhiệm kỳ mới, nhiệm vụ đặt ra.
Đối với Đảng bộ Văn phòng Chính phủ, đòi hỏi phải đáp ứng yêu cầu xây dựng Văn phòng Chính phủ là cơ quan kiểu mẫu.
Điển hình tốt trong tổ chức, triển khai nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp đổi mới hội nhập và phát triển của đất nước.
Cùng cả nước thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.